Trong những ngày cận Tết này thì các tuyến đường, đặc biệt ở các đô thị lớn luôn trong tình trạng quá tải.
Bởi lượng người và phương tiện gia tăng đột biến.
Và đây cũng chính là thời điểm để các lực lượng chức năng, trong đó lực lượng công an.
Luôn phải căng mình làm nhiệm vụ điều tiết, phân luồng giao thông, bảo đảm an ninh trật tự.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Nhích từng mét, từng mét đường là hình ảnh không mấy hiếm gặp tại thủ đô Hà Nội những ngày qua.
Chờ từ 3 đến 5 lượt đèn đỏ mới đi qua được một ngã tư.
Những ngày cận Tết như thế này, hầu như khung giờ nào cũng là giờ cao điểm.
Và đây cũng là thực trạng chung tại một số thành phố lớn trên cả nước.
Có lúc phải tắc, có thể đi qua đây phải đến 40, 50 phút mới qua.
Gần như là ùn chứ nó không tắc hẳn là đứng im đâu mà nó cứ đi từ từ lại thôi.
Mà dần dần lâu thì nó sẽ thành tắc đến tận đường láng luôn.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình trật tự an toàn giao thông.
Mới đây, lãnh đạo Bộ Công an đã có công điện chỉ đạo công an các tỉnh, thành phố.
Chủ động huy động các nguồn lực, hạn chế họp hành, tập trung cao độ vào công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 với mục tiêu cao nhất là hạn chế tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Công an thành phố thì có tăng cường thêm các học sinh, sinh viên của Học viện Cảnh sát.
Các lực lượng thanh niên tình nguyện của Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội.
Lực lượng PK20 là cảnh sát cơ động về tăng cường năng suất. Và ngoài ra quân số ứng trực của đơn vị lúc nào cũng đảm bảo từ 50.
Đến 100%, không phải giờ cao điểm như ngày trước nữa mà là tất cả các giờ luôn.
Đối với thủ đô Hà Nội, các tổ công tác 141 là lực lượng không thể thiếu trong những ngày này.
Mục tiêu chính là giảm áp lực giao thông, nhưng quan trọng hơn là đảm bảo an ninh, trật tự xã hội trong những ngày cuối năm.
Lực lượng 141, Ban chỉ đạo 141 đã ban hành các kế hoạch để tăng cường lực lượng.
Để khép kín thời gian địa bàn để tập trung kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là chủ động để phát hiện những trường hợp mà có dấu hiệu tội phạm mang theo trong trình giao thông để bàn giao cho các cơ quan chức năng để kiểm tra xử lý.
Ủn tắc giao thông dịp cận Tết đang là bài toán khiến các thành phố trở nên ngột ngạt hơn bao giờ hết.
Đặc biệt là trong những ngày cuối năm, lưu lượng giao thông tăng đột biến tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của lực lượng công an, tình trạng này đang có những tín hiệu tích cực.
Tình trạng ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông đã và đang tiếp tục giảm tại các thành phố lớn và các địa phương trên cả nước.